Để có tiền tiêu xài, một nhóm hơn 10 đối tượng đã rủ nhau thuê xe ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để san cảnh cướp giật tài sản của du khách nhân dịp nghỉ lễ.
Ngày 29 tháng 4, Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã xét xử sơ thẩm 8 bị cáo về tội cướp giật tài sản.
Theo cáo trạng, vào các ngày 29 và 30 tháng 4 năm 2021, một băng nhóm gồm các bị cáo trên.
Cùng bốn đối tượng khác đã cùng nhau thuê xe ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh sang thành phố Phú Quốc.
Sau đó giàn cảnh rồi thực hiện ba vụ cướp giật tài sản tại chợ đêm Phú Quốc và nhà ga Cáp Treo của ba du khách.
Tài sản cướp giật được là 3 sợi dây chuyền vàng có trọng lượng gần 3 lượng vàng 18 carat và 24 carat.
Có giá trị hơn 137 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thị Mỹ Phượng và Nguyễn Thị Bích Phượng.
Mỗi bị cáo 5 năm tù. Nguyễn Lê Hoàng Tâm và Nguyễn Thị Ngọc Bích.
Mỗi bị cáo 5 năm 6 tháng tù. Nguyễn Văn Đạt Em và Tô Thị Yến Nhi, mỗi bị cáo 6 năm tù.
Mohammad Tajimi 4 năm 6 tháng tù và Nguyễn Văn Tuấn 3 năm tù về tội cướp giật tài sản.